Theo đại diện Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội.
Từ cuối năm 2019 và nửa đầu năm 2020, thực hiện chính sách miễn phí cho người cao tuổi và hộ nghèo.
Theo nghị quyết 07, đã có trên 330.000 thẻ miễn phí được cấp.
Hành khách sử dụng thẻ xe buýt miễn phí của Hà Nội tăng tới 82 lần.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội cũng đang phối hợp với các doanh nghiệp.
Khảo sát toàn diện về sản lượng hành khách từ vé tháng chuyển sang vé miễn phí trên toàn mạng lưới.
Để có cơ sở báo cáo thành phố điều chỉnh kế hoạch về sản lượng, doanh thu, trợ giá cho năm nay.
Dự kiến công tác khảo sát sẽ sớm hoàn thành vào tháng 9 năm 2020.